Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế yêu cầu tổ chức tốt việc cấp cứu khám chữa bệnh cho nhân dân.
Bảo đảm tất cả người bệnh cấp cứu được khám và điều trị kịp thời, không được từ chối hoặc xử trí chậm trễ bất cứ trường hợp nào.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế đề nghị các bệnh viện, viện có giường bệnh trực thuộc Bộ Y tế.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, y tế các bộ ngành thực hiện và chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Bảo đảm trực đầy đủ theo 4 cấp: trực lãnh đạo, trực chuyên môn, trực hành chính, hậu cần và trực bảo vệ, tự vệ.
Tổ chức tốt việc cấp cứu, khám chữa bệnh cho nhân dân, bảo đảm tất cả người bệnh cấp cứu được khám và điều trị kịp thời.
Không được từ chối hoặc xử trí chậm trễ bất cứ trường hợp cấp cứu nào.
Bảo đảm công tác thường trực cấp cứu, an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng tránh đuối nước.
Cảnh báo tai nạn tại các địa điểm tập trung đông khách du lịch.
Bảo đảm thường trực đường dây nóng 24/24 để sẵn sàng chỉ đạo, phối hợp, chi viện, ứng cứu.